Kính chào quý vị và các bạn.
Trên thị trường, cherry Mỹ đang có giá siêu rẻ.
Ngân hàng Nhà nước đề xuất lùi lộ trình áp dụng tỷ lệ tối đa nguồn vốn ngắn hạn được cho vay chung dài hạn.
Theo dự thảo nghị định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực chứng khoán vừa được công bố.
Hành vi thao túng thị trường chứng khoán có thể bị phạt tiền đến 3 tỷ đồng.
Cùng nhiều thông tin kinh tế thị trường đáng chú ý khác sẽ được chuyển tới quý vị trong 5 phút của chương trình.
Nhịp sống kinh tế hôm nay. Sau đây là nội dung chi tiết.
Chưa bao giờ cherry Mỹ lại có mức giá cực kỳ hấp dẫn như tháng 7 này.
Khi các cửa hàng, siêu thị giảm giá còn 290.000 đến 350.000 đồng một kg.
Tại nhiều hệ thống hoa quả nhập khẩu ở Hà Nội, cherry đỏ có giá 499.000 đồng một kg.
Với loại nhỏ hơn, các cửa hàng này đang đề giá cherry từ 320.000 đến 340.000 đồng một kg.
Cherry vàng có giá 460.000 đồng một kg.
Một số siêu thị như Big C, Vinmart và Vinmart Cộng đang giảm giá sập sàn cherry đỏ nhập khẩu Mỹ về còn 299.000 đồng kg.
Trên chợ mạng online, cherry đỏ Mỹ thậm chí giảm giá còn 250.000 đồng một kg.
Mới đây, Hiệp hội Vận tải kiến nghị Thủ tướng giảm 50% chi phí đổi biển số màu vàng để hỗ trợ doanh nghiệp.
Hiệp hội kiến nghị chỉ đổi số đăng ký và giấy chứng nhận đăng ký trong trường hợp chủ phương tiện có yêu cầu.
Giữ nguyên số đăng ký trên biển số mới.
Có nền màu vàng và không cần đổi lại giấy chứng nhận đăng ký nếu chủ xe không có nhu cầu.
Nếu những đề xuất như trên được chấp thuận, ước sẽ giảm chi phí cấp giấy chứng nhận đăng ký 30.000 đồng.
Chi phí cấp biển số tạm 50 đồng.
Về chi phí để đổi biển số 150.000 đồng một xe, Hiệp hội kiến nghị giảm 50% tiền phí.
Dự kiến tháng 9 tới đây, việc đấu thầu các dự án PPP cao tốc Bắc Nam sẽ chính thức được thực hiện.
Để tìm được nhà đầu tư BOT cho các dự án này. Trong tháng 7.
Bộ Giao thông Vận tải chính thức phê duyệt hồ sơ mời thầu cho các dự án BOT thuộc cao tốc Bắc Nam.
Các đơn vị dự thầu lọt qua vòng hồ sơ sơ tuyển sẽ có 2 tháng để chuẩn bị và nộp hồ sơ.
Ba tháng tiếp theo sẽ thực hiện đấu thầu và chấm thầu để tìm ra nhà đầu tư đủ tiêu chuẩn.
Với trường hợp đấu thầu thành công, Bộ Giao thông Vận tải sẽ đàm phán ký hợp đồng với các nhà đầu tư.
Vào cuối năm nay để khởi công xây dựng các dự án vào đầu năm 2021, hoàn thành vào năm hai nghìn hai mươi năm.
Nhằm tạo điều kiện cho các tổ chức tín dụng hỗ trợ tốt hơn cho khách hàng vay vốn.
Phục hồi sản xuất, kinh doanh sau dịch, Ngân hàng Nhà nước đề xuất lùi lộ trình áp dụng tỷ lệ tối đa.
Nguồn vốn ngắn hạn được cho vay chung dài hạn.
Theo cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng, việc giảm tỷ lệ tối đa nguồn vốn ngắn hạn được sử dụng.
Để cho vay chung dài hạn từ mức 40% về 37% kể từ ngày 1 tháng 10 năm 2020.
Theo lộ trình tại thông tư số 22 năm 2019 của Ngân hàng Nhà nước.
Có thể dẫn đến phương án cơ cấu nguồn vốn của các ngân hàng gặp khó khăn.
Bên cạnh đó, lượng tiền gửi của khách hàng tại các ngân hàng dự kiến sẽ còn giảm.
Do đó, để đảm bảo thực hiện các chính sách ưu đãi lãi suất, duy trì dư nợ chung dài hạn ổn định cho khách hàng.
Có thể xem xét lùi lộ trình áp dụng tỷ lệ tối đa nguồn vốn ngắn hạn được sử dụng để cho vay trung dài hạn.
Theo hai phương án, lùi thời hạn áp dụng tỷ lệ này thêm 6 tháng hoặc một năm.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước vừa công bố dự thảo nghị định quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán.
Mức phạt tiền tối đa trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán đối với tổ chức vi phạm là 3 tỷ đồng.
và đối với cá nhân vi phạm là 1,5 tỷ đồng.
Đối với hành vi thao túng thị trường chứng khoán, mức phạt tiền theo dự thảo từ 2 tỷ đồng đến 3 tỷ đồng.
Dự thảo cũng đề xuất việc phạt tiền từ 50 triệu đến 70 triệu đồng đối với hành vi cho người khác mượn tài khoản để giao dịch chứng khoán.
Đứng tên sở hữu chứng khoán hộ người khác.
Ngoài ra, các vi phạm quy định về sử dụng thông tin nội bộ, vi phạm quy định về chào bán, phát hành chứng khoán cũng bị xử phạt nặng.
Theo thông tư số 58/2020 của Bộ Công an, từ ngày 1 tháng 8, nhiều trường hợp sẽ bị tịch thu biển số theo quy định.
Từ ngày 1 tháng 8, các trường hợp sau sẽ bị thu giấy chứng nhận.

Thứ nhất, xe bị hỏng hoặc phá hủy, xe tạm nhập, xe tháo máy không gầm, xe bị mất cắp, xe đăng ký không đúng hệ biển.
Xe sang tên chuyển quyền sở hữu, xe hết niên hạn sử dụng, xe miễn thuế nhập khẩu, chuyển nhượng mục đích sử dụng.
Xe đăng ký tại khu kinh tế thương mại, xe không còn nhu cầu cấp biển quân sự, xe đã đăng ký nhưng phát hiện hồ sơ giả hoặc cấp biển không đúng quy định.
Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần, từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân.